Do nguồn vốn cấp nhỏ giọt nên sau 5 năm khởi công xây dựng, dự án di tích cấp quốc gia khu lưu niệm đồng chí Phùng Chí Kiên.
Tại xóm 1 xã Diễn Yên, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vẫn đang xây dựng dang dở.
Khiến con cháu dòng họ cán bộ lão thành cách mạng và người dân địa phương vô cùng bức xúc.
Từ bên ngoài nhìn vào di tích cấp quốc gia khu lưu niệm đồng chí Phùng Chí Kiên, cỏ mọc um tùm cả ngoài và trong bờ rào.
Tại khu vực nhà đón tiếp của khu lưu niệm, cỏ lác mọc gần 1 mét, việc đi vào nhà đón tiếp gặp rất nhiều khó khăn.
Một số hạng mục của dự án đã hoàn thành, bàn giao, song không thường xuyên sử dụng và có người bảo quản cũng đã xuống cấp.
Dân hơi bức xúc về vấn đề là các cái công trình to lớn của một đại tướng đầu tiên của đất nước mà trong họ tộc của tôi là phần lớn mà bây giờ là thực hiện có việc chưa hoàn thành gì cả. Dự án khu lưu niệm đồng chí Phùng Chí Kiên có diện tích gần 1,3 hectare với tổng mức đầu tư 25 tỷ đồng.
Do Sở Văn hóa và Thể thao Nghệ An làm chủ đầu tư, nguồn vốn từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Từ năm 2017 và năm 2018, tỉnh Nghệ An không bố trí cấp vốn, khiến một số hạng mục của dự án chưa hoàn thành.
Tôi cũng mong muốn rằng Ủy ban nhân dân tỉnh, rồi là Sở Văn hóa Thông tin Du lịch tỉnh Nghệ An, rồi Ủy ban huyện Diễn Châu và nhà đầu tư.
Là cần có sự là quan tâm kịp thời để các hạng mục là hoàn thiện và đưa vào sử dụng để tạo cái thuận lợi và cái nơi để cho là cán bộ.
Đảng viên và nhân dân là trong địa bàn xã cũng như các cái nơi về để thắp hương, dâng hương để tưởng nhớ về công lao to lớn của bác Phùng Chí Kiên.
Đối với công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đối với các cái nguồn vốn.
Thì hàng năm thì bố trí rất nhỏ giọt, thì đến nay còn khoảng là 7 tỷ nữa thì mới hoàn thành dự án.
Thì tôi cũng mong muốn là đấy là cái nguồn tiền cũng rất ít, thì mong muốn là các cấp là cấp tiền để cho hoàn thành cái dự án.
Khu lưu niệm di tích cấp quốc gia đồng chí Phùng Chí Kiên là dự án có ý nghĩa rất lớn.
Nhằm tri ân công lao to lớn của đồng chí Phùng Chí Kiên với cách mạng Việt Nam.
Là công trình góp phần giáo dục truyền thống yêu nước và tinh thần cách mạng cho thế hệ trẻ.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An cùng các cơ quan liên quan cần quan tâm đúng mức.
Sớm hoàn thành dự án đáp ứng mong mỏi của con cháu dòng họ, cán bộ lão thành cách mạng và người dân địa phương.